Giờ thì chồng Sinh cũng vừa tốt nghiệp lớp 12, nhưng cái khái niệm về tình yêu và luật hôn nhân gia đình vẫn còn ở đâu xa xôi lắm mà cậu chưa từng biết, đọc hay nghe ai nói đến nó. Người nhà thì bảo là ở cũng không làm gì thì lấy để về giúp việc nhà, xong là giúp bố mẹ làm việc để bố mẹ phải đỡ phải vất vả, có người làm đi hộ làm đấy thì em đi đâu rồi thì cũng có người làm nhà thì cũng bố mẹ cũng không phải lo gì.
Chính là đội ngũ cộng tác viên hoạt động tại thôn, bản, tổ dân phố. Họ chính là những người tuyên truyền, vận động, đưa các chính sách về dân số, kế hoạch hóa gia đình về đến thôn, bản.
Đồng thời họ cũng là người hàng tháng phải ra soát, thống kê hàng chục chỉ số về dân số để báo cáo theo yêu cầu ngành dọc.
Nhưng hiện nay, phụ cấp của những người làm cộng tác viên dân số còn phụ thuộc vào sự hỗ trợ thêm của chính quyền địa phương.
Đối với tôi thì cũng làm được lâu năm, cái dân số kế hoạch hóa gia đình này là về phụ cấp là thấp quá thì rất là mong muốn để.
Nhà nước và chính phủ để sẽ quan tâm về cái dân số, công việc là rất là nhiều.
Vừa kiêm y tế thôn bản vừa kiêm dân số thì còn làm được.
Nếu riêng về làm cái dân số thì chắc chắn không ai làm, rất là ít.
Mỗi tháng 100.000 thì rất là ít, mỗi một năm của nó là chỉ có 1,2 triệu thì rất là ít.
Không phụ thuộc vào, không bố trí được cái thời gian để mình đi làm.
Muốn rất là thích cử làng rồi nhưng mà không có tiền thì vẫn thấy rất là khổ.
Còn đối với đội ngũ cán bộ chuyên trách dân số xã, ngoài nhiệm vụ tuyên truyền, vận động người dân thực hiện các chính sách về dân số, kế hoạch hóa gia đình.
Thì một công việc nữa họ phải đảm nhận, đó là xây dựng kế hoạch, tổng hợp báo cáo, tham mưu cho chính quyền địa phương các hoạt động về dân số, kế hoạch hóa gia đình trên địa bàn toàn xã.
Vì vậy, đối với một tỉnh miền núi khó khăn chưa có chế độ tuyển dụng đội ngũ cán bộ chuyên trách dân số và làm viên chức xã.
Thì cũng khó có thể giữ chân họ công tác lâu dài khi số tiền phụ cấp chỉ vỏn vẹn 690.000 đồng một tháng. Nếu mà để vận động một buổi tuyên truyền nói chuyện với đồng bào nhân dân của các thôn trên địa bàn thì mất khoảng một ngày.
Thôn còn tuyên truyền thì còn phụ thuộc vào người dân địa bàn. Về cái kinh phí, chi phí cho các công tác chuyên trách chúng tôi thì hiện tại là còn chưa đáp ứng được nhu cầu.
Về cái bộ máy tổ chức của công tác dân số kế hoạch hóa gia đình trong những năm qua đã được kiện toàn nhưng mà chưa ổn định.
Đặc biệt là tuyến cơ sở là luôn luôn biến động, đội ngũ cán bộ chuyên trách dân số xã thì chưa được tuyển dụng vào viên chức.
Và chỉ được hưởng 0,6 theo nghị quyết Hội đồng nhân dân, được khoảng 690.000 đồng một tháng.
Vì vậy là chưa khuyến khích được người ta nhiệt tình với công tác và thường xuyên là bỏ việc.
Luôn có sự biến động, vì vậy là ảnh hưởng rất lớn.
Là một tỉnh liền kề cũng gặp nhiều khó khăn như Hà Giang.
Nhưng anh Vàng Mí Lử tại xã San Xả Hồ, huyện Sapa, tỉnh Lào Cai lại may mắn hơn anh Ma Hữu Thuần.
Sau hơn một năm vác tù và hàng tổng với đồng phụ cấp ít ỏi.
Đến cuối năm 2010, anh Vàng A Lừ được thi tuyển vào làm viên chức xã do tỉnh Lào Cai đã thực hiện theo thông tư 05 của Bộ Y tế.

Trong các cái buổi mà xã có tổ chức họp thôn mà mặc dù là rất xa mà tiền xăng đi lại cũng không có.
Tuy nhiên là tôi vẫn rất cố gắng vượt qua cái giai đoạn đó.